Bản sao chiếc cúp vàng World Cup 2018 bán chạy ở Việt Nam. Đó là dòng tít trong số ra mới đây của hãng tin AFP.
Tờ báo này nhấn mạnh, ở vùng ngoại ô của thủ đô Hà Nội, nhiều thợ thủ công đã bận rộn sản xuất ra hàng trăm bản sao của chiếc cúp vàng World Cup.
Và sau đây mời quý vị khán giả cùng phóng viên thời sự của Truyền hình Nhân dân ghé thăm xưởng sản xuất những chiếc cúp vàng đến từ Việt Nam này.
Xưởng sản xuất cúp vàng của gia đình anh Vương Hồng Nhật thuộc xóm 1 Bát Tràng, Gia Lâm, Hà Nội.
Anh Nhật là một người đam mê về bóng đá. Chỉ trong vòng 3 tháng sản xuất cúp vàng, gia đình anh Nhật đã thu về hàng trăm triệu đồng.
Cúp vàng chủ yếu làm bằng thạch cao, trọng lượng giao động từ 0,8 đến 1,6 kg, kích cỡ to như thật.
Những chiếc cúp vàng FIFA có giá bán 80 đồng một chiếc.
Nếu mà tôi tăng lên thì theo như là cái mức nâng dần từng năm.
Từng mùa một thì đến 10.000 cái 2022 tôi tin rằng là vẫn là cháy hàng luôn.
Đến bây giờ là nhiều cái khách ở tỉnh xa là tôi chưa còn chưa phục vụ được.
Không dám nhận tiền của họ, tại vì sợ là đến hết mùa bóng đá tôi cũng không phục vụ kịp.
Có những hôm mà trời mưa, 12 giờ đêm ở đây vẫn có người chờ lấy cúc của tôi. Đấy.
Và có những bạn là đi rất xa, đi xe máy, đi từ Bắc Ninh, đi từ Hải Phòng mới lấy một chiếc cúp.
Công đoạn khó nhất để làm ra chiếc cúp sao cho giống thật.
Là tìm kiếm các chi tiết của chiếc cúp.
Tỷ lệ chiếc cúp sao cho giống thật nhất, màu sắc cũng phải đầu tư hơn.
Khi mà tôi ý tưởng ấy là còn từ 2010 ấy, thì lúc đó tôi làm cái cúp thì nó không được đẹp như bây giờ.
Là chủ yếu là để thỏa niềm đam mê và tặng những người đam mê bóng đá cùng với tôi thôi.
Đấy, sau bắt đầu quá trình đến 2014 thì tôi lại nâng cấp lên một lần nữa.
Đấy, nâng cấp một lần nữa thì nó cũng chưa thể đẹp như cái cúp 2018 được.
Ra là để được có ngày hôm nay là tôi đã phải thất bại đến hơn 10 lần.
Những chiếc cúp made in Vietnam này đã gây ấn tượng với nhiều tờ báo nước ngoài.
Là niềm vui theo suốt mùa bóng đá thế giới với những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.